Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, câu chuyện về một người đàn ông mà giờ đây nhiều người gọi anh là anh hùng.
Đang nhận được sự quan tâm đặc biệt của người dân, đó là anh Trung Văn Nam quê ở huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bất chấp hiểm nguy lao vào đám khói cuồn cuộn để tìm cách cứu mạng cháu bé bị kẹt ở bên trong.
Vâng, sở dĩ khoảnh khắc ấy đã thu hút sự quan tâm của người dân là bởi đã lâu rồi.
Nhịp sống hối hả bận rộn dường như khiến không ít người trở nên thờ ơ, thậm chí là vô cảm trước nỗi đau hay sự nguy nan của người khác.
Hành động xả thân cứu cho bé của anh Nam vì lẽ đó đã như một thông điệp nhân văn về sự yêu thương và nghĩa hiệp đến với cộng đồng.
Chậm một vài giây thôi là không cứu được cháu bé rồi. Quá tốt rồi, cháu bé đã được cứu sống.
Ở Việt Nam, ra ngõ là gặp anh hùng, quả không sai.
Khe cửa sổ. Theo dõi từng giây phút diễn ra vụ việc, đông đảo cư dân mạng đã bày tỏ sự xúc động khi chứng kiến khoảnh khắc cứu người trong gang tấc của người hùng xuất hiện trong clip.
Nếu chỉ chậm vài giây thôi thì có thể không cứu được cháu bé.
Xem clip, tôi thấy anh ấy nhanh như một con sóc và đã rất hồi hộp khi xem tình huống như vậy. Anh ấy là anh hùng đúng nghĩa. Chúc anh có nhiều sức khỏe và hạnh phúc. Mong rằng sẽ có nhiều anh hùng giống như anh. Tôi đã xem clip và rất xúc động trước hành động dũng cảm của anh Nam. Chúc anh luôn may.
anh ấy là anh hùng đúng nghĩa
Anh Trung Văn Nam thân mến, đọc được tin anh đã bất chấp hiểm nguy cứu cháu bé Vũ Hải Yến.
Đang mắc kẹt ở trên tầng tum của ngôi nhà 3 tầng số 107 ngõ 51 Lương Khánh Thiện đang bị lửa cháy dữ dội.
Tôi thật sự cảm động.
Tôi cũng xin chia sẻ với gia đình ông Vũ Mạnh Cường về những thiệt hại tài sản do vụ hỏa hoạn gây ra.
Nhưng cũng đã may mắn bảo toàn mạng sống.